Trong khi đó, thành phố Hà Nội vẫn đang tiếp tục xét nghiệm diện rộng bằng phương pháp Real-time PCR từ nay cho đến ngày 4 tháng 9.
Và căn cứ kết quả đợt cao điểm xét nghiệm này, lãnh đạo thành phố sẽ quyết định có tiếp tục giãn cách xã hội toàn thành phố nữa hay không.
Số mẫu xét nghiệm dự kiến là 200.000 mẫu, chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 triển khai lấy 80.000 mẫu xét nghiệm, thực hiện từ ngày 27 tháng 8 đến ngày 30 tháng 8 năm 2021.
Giai đoạn 2 dự kiến triển khai lấy 120 mẫu xét nghiệm từ ngày 31 tháng 8 đến ngày 4 tháng 9.
Vào tối ngày hôm qua 28 tháng 8, Ủy ban nhân dân quận Ba Đình, Hà Nội cho biết kết quả xét nghiệm cho 214 trên 214 trường hợp liên quan đến chợ Ngọc Hà tại Đội Cấn đều âm tính lần 1 với SARS-CoV-2.
Trong chiều ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân quận tiếp tục cho lấy xét nghiệm ở diện rộng để tìm F0 liên quan đến chợ Ngọc Hà.
Quận Ba Đình đã yêu cầu xét nghiệm cho tất cả người dân của phường Điện Biên.
Với khoảng 1.500 người. Vào cùng ngày, quận Hoàng Mai, Hà Nội đã lấy 8.000 mẫu xét nghiệm tại 18 địa điểm thuộc toàn bộ phường Giáp Bát.